Tại Phủ Chủ tịch, Đại sứ Cộng hòa Đông Uruguay Porte Casanova Maria de Rosario.
Đại sứ Vương quốc Na Uy Grete Lochen, Đại sứ Canada Deborah N. Paul.
Đại sứ Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Hùng Ba đã trình quốc thư lên Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhân dịp được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền tại Việt Nam.
Sau lễ trình quốc thư, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp các đại sứ.
Phát biểu tại buổi tiếp, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng thay mặt Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Nhiệt liệt chào mừng các vị đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Cộng hòa Đông Uruguay.
Vương quốc Naui, Canada và Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tới nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ tin tưởng các vị đại sứ với trình độ hiểu biết.
Kinh nghiệm công tác của mình và tình cảm yêu mến dành cho Việt Nam, sẽ hoàn thành xuất sắc trọng trách được giao.
Là cầu nối thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa quốc gia mà các vị đại sứ đại diện với Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Về phía Việt Nam sẽ luôn tạo điều kiện thuận lợi để các vị đại sứ hoàn thành tốt nhiệm vụ trong thời gian công tác tại Việt Nam.
Đồng thời hy vọng đất nước con người Việt Nam sẽ để lại những ấn tượng và tình cảm tốt đẹp đối với các đại sứ.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc các vị đại sứ dồi dào sức khỏe, hạnh phúc, hoàn thành xuất sắc trọng trách của mình.
Chúc quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam với Uruguay, Naui, Canada và Trung Quốc ngày càng phát triển tốt đẹp.
Phục vụ thiết thực lợi ích của nhân dân Việt Nam và các nước, góp phần vì hòa bình, hợp tác, phát triển ở khu vực và trên thế giới.